Khu vực Đông Bắc Hà Nội đang được đánh giá là điểm sáng nổi bật và có tiềm năng tăng giá trong tương lai.
Gần. Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau đây của chúng tôi. Anh Phan Anh Dũng hiện đang sinh sống và làm việc tại Hà Nội, là một người trẻ, năng động và đang có nhu cầu sở hữu một căn hộ để ổn định cuộc sống.
Nhận thấy việc kết nối từ khu vực Đông Bắc với trung tâm thành phố Hà Nội hiện nay đã trở nên dễ dàng qua các cây cầu hiện hữu.
Cũng như một số cây cầu đã được quy hoạch và sẽ triển khai trong thời gian tới.
Anh Dũng đã quyết định lựa chọn một dự án tại khu vực Đông Bắc Hà Nội để làm nơi an cư sau này.
anh phan anh dũng hiện đang sinh sống và làm việc tại hà nội là một người trẻ năng động và đang có nhu cầu sở hữu một căn hộ để ổn định cuộc sống
Như nhận thấy tiềm năng của khu vực Đông Bắc Hà Nội, nhiều chủ đầu tư đã và đang triển khai đầu tư xây dựng các dự án tại khu vực này.

Các nhà phát triển dự án ở tại khu vực Đông Anh cũng có những quy trình khá là khắt khe.
Họ lựa chọn những chủ đầu tư thực sự có năng lực, đặc biệt là những cái tiềm lực về tài chính rồi về kinh nghiệm phát triển các cái khu đô thị.
Đặc biệt là những khu đô thị mang tính hiện đại và những khu đô thị mang tính là khu đô thị thông minh.
Sự phát triển nở rộ ra vùng ven thủ đô hiện nay đang tạo ra xu hướng mới trên thị trường bất động sản.
Đó là sự dịch chuyển địa bàn song hành với thay đổi cơ cấu sản phẩm nhà ở phù hợp hơn với nhu cầu của khách hàng.
Hứa hẹn khu vực Đông Bắc Hà Nội sẽ trở thành một trung tâm mới của thủ đô trong tương lai.
Tiếp theo chương trình sẽ là một số thông tin bất động sản đáng chú ý.
Mới đây tại Hà Nội, Hiệp hội Bất động sản Việt Nam đã tổ chức họp báo.
Thông tin về Hội nghị Bất động sản Quốc tế IREC năm 2018.
Hội nghị sẽ chính thức diễn ra trong 3 ngày, từ ngày mùng 5 đến ngày mùng 7 tháng 9 năm 2018.
Tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia và Cung triển lãm Kiến trúc Quy hoạch Xây dựng Quốc gia thành phố Hà Nội.
Với nhiều hoạt động ý nghĩa như Hội nghị các hiệp hội bất động sản thế giới.
Các diễn đàn chuyên đề về xu hướng phát triển thị trường bất động sản toàn cầu.
Các hội nghị giới thiệu, xúc tiến đầu tư, triển lãm bất động sản Việt Build cũng nằm trong nội dung của hội nghị.
Trong 10 năm qua, dòng vốn FDI đổ vào lĩnh vực bất động sản đã có sự thay đổi về chất.
Thay vì tập trung vào nhà ở cao cấp, những năm gần đây FDI đã chảy mạnh vào nhà ở trung cấp và bình dân.
Đơn cử các thương vụ đầu tư vốn FDI trong thời gian qua vào phân khúc này như nhà đầu tư Nhật Bản Hankyu Realty.
Và Nishi Nippon Railroad hợp tác cùng Nam Long hoặc Sanyo Home và Tiến Phát.
Và gần đây nhất là liên doanh giữa Mitsubishi Corporation và Phúc Khang.
Sở Xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh vừa gửi Ủy ban.
Dân Thành phố Hồ Chí Minh báo cáo về tình hình tăng giá nhà ở riêng lẻ và đất nền trên địa bàn Thành phố Hồ Chí Minh.
Sở nhận định nguyên nhân giá các bất động sản này tăng nóng là do đầu cơ.
Cụ thể, giới đầu cơ tung các thông tin sai lệch, đồng thời khai thác tâm lý chuyển nhượng nhằm hưởng chênh lệch.
Điều này khiến giá trị giao dịch đất nền và nhà riêng lẻ gia tăng một cách đột biến.
Một số nơi lên tới 70% so với cùng kỳ năm 2019.
Sở Xây dựng cho rằng sự gia tăng của hai loại hình bất động sản này.
Là chưa đúng với giá trị sản phẩm.
Chưa phù hợp với tiến độ hoàn thành hệ thống hạ tầng kỹ thuật, hạ tầng xã hội của dự án.
Và hệ thống cơ sở hạ tầng đô thị mà Thành phố Hồ Chí Minh đang triển khai.
Thưa quý vị, thị trường bất động sản nghỉ dưỡng Việt Nam tăng trưởng mạnh mẽ.
Cả về số lượng các dự án mang thương hiệu và sự xuất hiện của nhiều nhà điều hành nước ngoài trong vài năm qua.
Số lượng dự án mang thương hiệu tăng trưởng từ 30 vào năm 2010 lên đến 79 vào cuối năm hai nghìn mười tám.
Sự tăng trưởng này càng rõ rệt trong đầu năm 2018 khi thị trường liên tục công bố các thương hiệu điều hành mới.
Việc kết hợp với các nhà điều hành nước ngoài mang lại những lợi ích gì cho sự phát triển của phân khúc bất động sản nghỉ dưỡng?
Phóng sự sau sẽ phần nào mang tới câu trả lời.
Với vị trí trung tâm Bãi Dài, chỉ cách sân bay quốc tế Cam Ranh 5 phút.
Và rất thuận tiện để tới thành phố Nha Trang hay các địa danh nổi tiếng khác.
Dự án này là một trong những sản phẩm nghỉ dưỡng nổi bật tại thiên đường nghỉ dưỡng Khánh Hòa.
Bên cạnh đó được quản lý và vận hành bởi thương hiệu nổi tiếng quốc tế tới từ Thụy Sĩ.
Cũng là yếu tố vô cùng quan trọng giúp dự án gia tăng sức hấp dẫn trong mắt các nhà đầu tư.
bao giờ cũng tìm những thương hiệu quen thuộc của các tập đoàn nước ngoài quản lý
Sự phát triển mạnh của ngành du lịch và sự ra đời của nhiều khu nghỉ dưỡng đẳng cấp.
Đã thu hút nhiều ông lớn trong lĩnh vực quản lý khách sạn thế giới đến với Việt Nam.
Có thể kể đến những cái tên như Intercontinental Hotel Group.
Với sản phẩm nghỉ dưỡng trải đều tại các thị trường trọng điểm.
Trong những lợi ích lớn nhất khi thuê các ông lớn ngoại quản lý là chủ đầu tư.
Sẽ được đảm bảo nguồn khách quốc tế đa dạng, cũng như những khách hàng nội địa cao cấp.
Tỷ lệ khai thác và cho thuê phòng luôn ở mức cao.
Điều mà các thương hiệu trong nước chưa có đủ kinh nghiệm và năng lực để thực hiện.
Chúng tôi đã nhận thấy rằng các nhà đầu tư nước ngoài và các thương hiệu nước ngoài.
Vào thị trường Việt Nam trong một cái thời gian vừa qua và số lượng các cái thương hiệu nước ngoài vào ngày càng nhiều.
Thì đó là đơn thuần là họ thấy cái sự hấp dẫn của thị trường nó ngày càng tăng.
Và cái khả năng chi trả của cái người mua nó cũng cao hơn, của cái người thuê cũng cao hơn.
Thì chúng ta biết rằng là đối với những cái sản phẩm mà có thương hiệu nước ngoài đi kèm.
Thì cái mức giá bán cũng như cái mức giá thuê bao giờ nó cũng cao hơn cái mức giá đối với những cái sản phẩm không có thương hiệu đi kèm.
Trước xu hướng khách du lịch quốc tế đến Việt Nam ngày càng gia tăng.
Thì việc chuyên nghiệp hóa các dịch vụ du lịch, lưu trú theo chuẩn quốc tế là rất cần thiết.
Với các khu nghỉ dưỡng tại Việt Nam, nếu thuê đơn vị quản lý quốc tế uy tín.
Đồng nghĩa với việc khu nghỉ dưỡng đó đảm bảo dịch vụ chuyên nghiệp theo tiêu chuẩn khắt khe của tập đoàn quản lý.
Còn với các nhà đầu tư, uy tín của đơn vị quản lý quốc tế còn là sự đảm bảo cho thành công của khoản đầu tư.
Cái việc mà khuyến khích các nhà đầu tư trong và ngoài nước, đặc biệt là những cái đầu tư từ nước ngoài.
Trực tiếp vào Việt Nam đầu tư vào các cái phát triển các cái du lịch ven biển.
Là cái lợi thế của Việt Nam trong cái phát triển hoạt động du lịch.
Cùng với sự phát triển của ngành du lịch, thị trường bất động sản nghỉ dưỡng cũng đang có sự phát triển mạnh mẽ.
Đặc biệt là các sản phẩm hạng sang.
Tuy nhiên, để tạo được bộ máy, hệ thống quản lý, vận hành chuyên nghiệp và gây dựng được thương hiệu ra thế giới.
Chiếm được lòng tin của khách hàng là điều không hề dễ dàng.
Chính vì vậy, việc thuê các đơn vị quốc tế quản lý là một sự lựa chọn đúng đắn của các chủ đầu tư trong nước.
Tuy nhiên cũng không dễ để có thể hợp tác được với các nhà quản lý khách sạn danh tiếng nước ngoài.
Bởi họ không những đòi hỏi dự án có vị trí tốt mà còn phải được đầu tư chỉn chu và đẳng cấp theo tiêu chuẩn riêng. Thưa quý vị và các bạn, những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương.